Bản để giành quyền đăng cai World Cup 2022. Bên cạnh niềm vui, đất nước nhỏ bé vùng vịnh cũng phải đối mặt với những lo ngại về tiêu chuẩn cơ sở hạ tầng, rủi ro, diện tích nhỏ và quan trọng nhất là vấn đề về giao thông.
Vâng, thế nhưng chỉ trong 12 năm, Qatar đã nỗ lực nâng cấp hạ tầng và nhất là lột xác hạ tầng giao thông để tổ chức một giải World Cup suôn sẻ nhất và phục vụ định hướng giao thông của Qatar về lâu dài, biến những điểm yếu như là diện tích nhỏ để trở thành lợi thế.
2010, khi Qatar được giao vai trò chủ nhà World Cup, nước này chưa hề có mạng lưới đường sắt. Tuy nhiên, đến năm 2019, Qatar Rail đã xây dựng xong Doha Metro, một hệ thống tàu điện ngầm 3 tuyến đỏ, xanh lá cây và vàng, trải dài 37 nhà ga trên khắp thủ đô và hiện kết nối 5 trong số 8 sân vận động World Cup.